Kính thưa quý vị, do yêu cầu cấp bách phục vụ điều tra vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Công an tp Hcm đã có văn bản đề nghị Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm ra soát thông tin.
Về quyền sử dụng đất đối với 156 bất động sản liên quan tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Trong số 156 bất động sản liên quan tập đoàn Vạn Thịnh Phát phải xác minh nguồn gốc lần này.
Có rất nhiều tòa nhà nằm ở vị trí đắc địa như Sài Gòn Times Square, đường Nguyễn Huệ.
Union Square đường Đồng Khởi, IFC One Sài Gòn đường Tôn Đức Thắng, quận 1.
Cùng hàng loạt tòa nhà căn hộ khác ở quận 3, các dự án ở quận 5, quận 7, thành phố Thủ Đức, Bình Chánh, Nhà Bè.
Trước đó vào ngày 8 tháng 10, bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, bà Lan cùng các đồng phạm đã có hành vi gian dối trong việc phát hành mua bán trái phiếu.
để chiếm đoạt hàng ngàn tỷ đồng của người dân giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát được bà Trương Mỹ Lan sáng lập và điều hành.
Đây là một trong những doanh nghiệp bất động sản sở hữu nhiều khu đất vàng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 10, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hai nghi can để điều tra về hành vi.
Xông vào nhà dân cướp giật tài sản.

Đối tượng theo hình ảnh từ camera.
trước đó một người phụ nữ ngụ phường tâm bình trình báo bị hai kẻ lạ mái
trước đó một người phụ nữ ngụ phường tâm bình trình báo bị hai kẻ lạ mái
Ảnh từ camera, lực lượng công an đã bắt giữ được hai nghi can cướp giật túi xách. Ngày 20 tháng 10, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Ngọc.
Sinh năm 1978, cư trú tại ấp 4 xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, có hành vi vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Trước đó, qua công tác phối hợp, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Tiền Giang và Công an thành phố Mỹ Tho.
Đã bắt quả tang đối tượng Ngọc đã điều khiển xe ô tô vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu đang lưu thông.
Tại đoạn quốc lộ 50 thuộc phường 9 thành phố Mỹ Tho. Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện trên xe có tổng cộng 9.
Bao thuốc lá điếu các loại nhãn hiệu như Z, Scott Hero.
Nội vụ công an thành phố Mỹ Tho đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội đối với Nguyễn Thanh Ngọc.
Và tạm giữ tăng vật để tiếp tục điều tra xử lý.
Sau một thời gian truy tìm, ngày hôm nay Công an tỉnh Quảng Bình đã bắt thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Nguyễn Thị Thanh Thúy, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, là chủ mưu trong vụ án vận chuyển.
Trái phép gần 2.400 viên ma túy hồng phiến.
Theo hồ sơ, ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình ra quyết định khởi tố vụ án.
Vận chuyển trái phép chất ma túy xảy ra tại xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy vào ngày 16 tháng 3 năm 2022.
Và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Hùng, chú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Điều tra mở rộng vụ án đã xác định Thúy là đối tượng chính, chủ mưu trong việc trực tiếp thuê Hùng.
Vận chuyển gần 2.400 viên hồng phiến từ Quảng Trị ra Quảng Bình.
Ngày 2 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Thúy.
Cơ quan công an xác định khi biết tin Hùng bị bắt, Thúy đã xóa thông tin liên lạc, thay số điện thoại.
Và trốn khỏi địa phương. Sau hơn một tháng truy tìm, cơ quan công an xác định vào ngày 15 tháng 10.
Thúy trở về địa phương thăm gia đình. Trong thời điểm Thúy đang di chuyển từ thị xã Ba Đồn.
Vào thành phố Đồng Hới để bắt xe đi vào phía Nam thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt khẩn cấp ông Vi Đức Ninh, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ. Cũng liên quan đến vụ án này, lực lượng chức năng đã khởi tố một bị can.
Nguyên là cán bộ công tác tại một đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an vì hành vi.
Ông Vi Đức Ninh bị bắt vì nhận hối lộ liên quan đến một vụ án ma túy mà Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Lục Ngạn.
Chịu trách nhiệm kiểm sát điều tra. Được biết, ông Ninh ra đầu thú vào ngày 15 tháng 10, sau đó bị bắt khẩn cấp.
Công an tỉnh Bắc Giang đã hoàn tất thủ tục bàn giao đối tượng cho cơ quan điều tra hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tối cao tiếp nhận điều tra theo thẩm quyền.
chỉ mới sinh năm hai nghìn năm hai nghìn sáu
Thậm chí là 2008, nhưng đã rủ nhau gây ra 14 vụ cướp giật và 3 vụ trộm cắp xe máy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Châu Phúc Thịnh và Trần Lộc cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng, đồng thời triệu tập Thạch Thanh Quý trú tại thành phố Sóc Trăng để phục vụ điều tra.
Vào ngày 11 tháng 10, tại khu vực đường Trần Hưng Đạo, thành phố Sóc Trăng, Lộc điều khiển xe máy chở Thịnh áp sát và giật túi xách của một phụ nữ.
Bên trong có một điện thoại di động và số tiền 1,6 triệu đồng.
Không những vậy, Thịnh còn dùng bình xịt hơi cay xịt vào người bị hại rồi tẩu thoát.
Nhận tin báo, công an huyện Mỹ Xuyên tiến hành truy xét bắt giữ Thịnh trong trường hợp khẩn cấp.
Đến ngày 19 tháng 10, tiếp tục bắt giữ Lộc và triệu tập Quý để điều tra.
Theo điều tra, từ tháng 5 năm 2022 đến nay, băng cướp nhí này đã liên tục thực hiện 14 vụ cướp giật.
Và ba vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn thành phố Sóc Trăng, huyện Mỹ Xuyên, huyện Châu Thành và một số địa phương lân cận.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào sáng nay tại khu vực nhà kho ở phường Hà Cầu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tin từ Công an quận Hà Đông cho biết cơ sở này đã bị cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động từ năm 2000.
Do không đủ điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không chấp hành quy định, vẫn lén lút hoạt động.
Gây hậu quả là xảy ra cháy khiến một người tử vong.
Được biết, khu đất trên thuộc sự quản lý của Trung tâm Phát triển Quỹ đất quận Hà Đông, không có chức năng làm xưởng sản xuất.
Như tin đã đưa vào khoảng 7 giờ sáng nay, sau khi tiếp nhận thông tin về vụ cháy.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ và hàng chục phương tiện đã được điều động đến hiện trường dập lửa.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ chữa cháy, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, thiệt hại về nhà xưởng khoảng hơn 800 m hai.
Ngay sau khi kết thúc nhiệm vụ dập tàn lửa, lực lượng chức năng quận Hà Đông đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ tại hiện trường.
Để phục vụ điều tra nguyên nhân cháy và tử vong của một bảo vệ.
Hôm qua, ngày 19 tháng 10, Văn phòng Chính phủ có công văn số 7048 truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Liên quan đến tình hình thị trường xăng dầu.
Theo đó, Văn phòng Chính phủ nhận được báo cáo của Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ, điểm thông tin.
Báo chí và dư luận liên quan đến công tác chỉ đạo, điều hành, trong đó có nội dung liên quan đến tình hình thị trường xăng dầu.
Cụ thể, những ngày gần đây, có hiện tượng một số doanh nghiệp kinh doanh bán lẻ xăng dầu đóng cửa hoặc tạm ngừng kinh doanh.
Tập trung tại một số tỉnh, thành phố phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, An Giang, Bình Phước, Đắk Lắk.
Việc này không chỉ ảnh hưởng đến đời sống người dân mà còn ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Về vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính giao Bộ trưởng Bộ Công Thương quan tâm chỉ đạo ổn định tình hình thị trường xăng dầu.
Nhất là các cửa hàng bán xăng, không để bất ổn tình hình.
Mới đây, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện và bắt quả tang một xà lan đang khai thác cát sông không phép trên sông Cổ Chiên.
Vào thời điểm trên, tại thủy phận ấp An Hương, xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang.
Xà lan không có số đăng ký do Trương Văn 12, chú huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre mua lại của người khác và cùng với Lê Khắc Tâm, chú cùng địa phương điều khiển để hút cát sông.
Tại thời điểm kiểm tra, xà lan đã hút được 18 mét khối cát sông, người điều khiển và chủ phương tiện không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát sông.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ phương tiện và tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 19 tháng 10, công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đã tiến hành tiêu hủy 527,65 kg pháo nổ các loại.
Số tăng vật được tiêu hủy gồm nhiều loại pháo như pháo trứng, pháo hoa, pháo dây do các đối tượng vận chuyển trái phép qua các đường mòn lối mở qua biên giới, bị lực lượng chức năng tuần tra phát hiện truy bắt từ đầu năm 2022 đến nay.
Toàn bộ tăng vật có quyết định tiêu hủy nêu trên đã được Hội đồng tiêu hủy tăng vật vi phạm hành chính huyện Bù Đốp giám sát chặt chẽ.
Việc tiêu hủy diễn ra an toàn.
Bảo đảm môi trường.
Đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau dịch bệnh COVID-19, các lĩnh vực sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu hàng hóa đã hoạt động trở lại bình thường.
Cùng với đó, thực trạng buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong cả nước nói chung và trên địa bàn tỉnh Yên Bái nói riêng cũng có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng hoạt động với nhiều phương thức, thủ đoạn mới và tinh vi hơn.
Đây là hơn 15 chai sữa chua hương vị hoa quả do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Yên Bái phối hợp với lực lượng quản lý thị trường thu giữ vào giữa tháng 8 vừa qua khi đang trên đường vận chuyển.
Chủ số hàng trên đã bị xử phạt hành chính 90 triệu đồng và buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng.
Cũng trong khoảng thời gian này, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Yên Bái liên tiếp bắt giữ và tiêu hủy gần 8.000 sản phẩm bánh kẹo và hơn 5.000 sản phẩm thuốc lá điện tử đều không có hóa đơn chứng từ.
Trong công tác chống buôn lậu và gian lận thương mại này gặp rất nhiều khó khăn do địa bàn rộng, lực lượng làm công tác chống buôn lậu còn mỏng, các đối tượng có quan hệ rộng, hiểu biết pháp luật.
Cái nữa là hàng hóa được vận chuyển về, đưa về vùng sâu, vùng xa để tiêu thụ. Vì vậy công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại gặp rất nhiều khó khăn.
Thực hiện kế hoạch tổng rà soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn của Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tổ chức tập huấn, quán triệt, chỉ đạo các đội khu vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các quận, huyện, thành phố Thủ Đức triển khai chiến dịch cao điểm và rà soát, kiểm tra xử lý các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Quan điểm của lực lượng chức năng trong giai đoạn này là cương quyết xử lý nếu phát hiện sai phạm, ghi nhận tại quận Bình Thạnh, địa phương đầu tiên triển khai kế hoạch này.